Tại Đắk Lắk, Trung tâm Y tế huyện Krông Anna cho biết lực lượng chức năng đang ráo riết lấy mẫu xét nghiệm cho người dân tại Buôn Đua, xã Đukaman sau khi ghi nhận chùm ca bệnh COVID-19. Trước đó vào ngày hôm qua 11 tháng 10, một người phụ nữ 51 tuổi trú tại xã Đa Kaman, huyện Krông Anna đến trạm y tế xã Đukaman làm test nhanh và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Ngành y tế đã nhanh chóng khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện thêm 15 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở hai xã Đukaman và Băng Adreng của huyện Krông Anna. Được biết, người phụ nữ 51 tuổi mắc bệnh, làm nghề buôn bán nên có quá trình đi lại rất phức tạp.
Các trường hợp dương tính khác cũng đã đến nhiều nơi ở nhiều xã, thị trấn trong huyện.
Cho đến hết chiều nay, việc lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 1.200 người tại Buôn Đua đã hoàn thành.
Sau đó ngành y tế sẽ tiếp tục mở rộng truy vết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang vừa đấu tranh triệt phá thành công.
Chuyên án ma túy lớn.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ hàng nghìn viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, trên đường tỉnh lộ 298 đoạn chạy qua địa phận thôn Khả Lý Hạ.
Xã Quảng Minh, huyện Việt Yên, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang.
Bắt quả tang đối tượng Hoàng Anh Kim, chú thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét người và xe ô tô của đối tượng.
Tổ công tác phát hiện khoảng 200 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 2.010 viên ma túy tổng hợp và 1 gram ketamin.
Khám xét nơi ở của đối tượng ở phòng 409, trung cư Hòa Long, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Cơ quan công an thu giữ thêm 1,2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 9.460 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tổ chức thực nghiệm điều tra vụ án giết người, cướp tài sản xảy ra tại ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bị can là Lê Lâm Trường do nghiện game và ham mê cờ bạc, nợ số tiền trên 100 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định sát hại người thân để cướp tài sản.
Vào ngày bảy tháng 3, nhân lúc cha mẹ nuôi từ An Giang lên tp hcm khám bệnh, nhà chỉ có chị gái và cháu nhỏ.
Trường đã sử dụng thanh sắt dài 40 cm đánh nhiều nhát và bóp cổ nạn nhân đến khi bất động, rồi lấy 3,5 lượng vàng 24K cùng số tiền hơn 100 triệu đồng bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng bị cơ quan chức năng bắt giữ tại Đà Nẵng khi đang trên đường dẫn bạn gái đi du lịch. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra xử lý.
Sau 24 giờ truy xét, Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm rõ, bắt giữ đối tượng Tôn Thất Nhật Phong.
chú phường Kim Long, tp Huế, có hành vi cướp giật tài sản.
Trưa ngày 11 tháng 10 năm 2021, Phong điều khiển xe máy trên các tuyến đường tìm người sơ hở để cướp giật tài sản.
Khi đến trước số nhà 46 đường Dương Văn An, phường Xuân Phú, phát hiện một người phụ nữ đang đi bộ cầm túi xách sơ hở.
Phong điều khiển áp sát người phụ nữ, ra tay cướp giật túi sách, bên trong có 10 triệu đồng và một điện thoại.
Nhận được tin báo, công an tp Huế nhanh chóng xác minh, truy xét đối tượng.
Đến 12 giờ trưa nay, 12 tháng 10, Công an tp Huế đã bắt giữ được Phong và thu hồi tang vật của vụ án.